Và mở đầu sẽ là một thông tin về bắt giữ ba đối tượng có hành vi chứa chấp vận chuyển một trẻ sơ sinh đưa sang Trung Quốc bán.
Ba đối tượng này đã bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh phối hợp Cục Phòng chống ma túy và Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Tại nhà nghỉ Thiện Nguyên thuộc huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Cụ thể, ba đối tượng tên là Nguyễn Thương Thương sinh năm 2002 trú tại Hà Nội.
Hoàng Văn Thành sinh năm 1992, trú tại tỉnh Lạng Sơn. Khám xét trong người đối tượng có tàng trữ 9 gói bột màu trắng và một gói viên màu hồng.
Nghi là chất ma túy và Vũ Ngọc Anh sinh năm 1963, trú tại Nam Định.
Cháu bé sơ sinh mà đang bị các đối tượng giữ sinh ngày 8 tháng 3 năm 2021 tại bệnh viện Bạch Mai, giới tính nam.
Là con của chị Trần Thị Tươi sinh năm 1992 ở xã Đông Minh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Các đối tượng khai giữ cháu bé để đưa sang Trung Quốc bán.
Hiện nay cháu bé đã được các lực lượng chức năng của Bộ đội Biên phòng và Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Bình Liêu giải cứu và hỗ trợ ban đầu.
Tại Cao Bằng, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh chủ trì phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Và Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Cao Bằng thực hiện nhiệm vụ tại khu vực mốc 723 724 thuộc xã Quang Hán, huyện Trùng Khánh.
Đã phát hiện và bắt giữ 10 công dân Trung Quốc đang vượt biên giới trái phép vào Việt Nam.
Công dân trên quê ở tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Quá trình đấu tranh khai thác, những người này khai nhận nhập cảnh trái phép qua biên giới vào Việt Nam để đi sang Campuchia tìm kiếm việc làm.
Khi vượt biên giới vào Việt Nam thì đã bị lực lượng chức năng của Việt Nam phát hiện bắt giữ.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh đã hoàn chỉnh hồ sơ đưa 10 công dân trên vào khu cách ly y tế huyện Trùng Khánh theo đúng quy định.
Với hành vi cướp giật tài sản, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Phúc Thọ, Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Anh Hào.
Sinh năm 1978, trú tại quận Hoàng Mai, tp Hà Nội về hành vi trên.
Trước đó vào khoảng 11 h 55 phút ngày 15 tháng 3, Hào mặc áo đồng phục xe ôm công nghệ Grab.
Mang một vật dạng khẩu súng ngắn bật lửa và một khối bên ngoài bọc băng dính đen có que kiểu anten giống mìn.
Vào phòng giao dịch Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Bidv chi nhánh Sơn Tây, địa chỉ ngã tư Gạch, Phúc Thọ.
Sau đó Hào để khối bọc băng dính màu đen trước cửa ra vào của ngân hàng, tay phải cầm súng chĩa về phía nhân viên ngân hàng.
Yêu cầu cho tiền vào túi mang theo, đồng thời dọa sẽ bắn chết những người có mặt.
Sau đó nhân viên ngân hàng đã bỏ 76 triệu đồng vào túi đưa cho Hào và ấn chuông báo động kết nối với công an huyện Phúc Thọ.
Khi đối tượng đem túi tiền bỏ chạy ra ngoài thì bị lực lượng công an và bảo vệ, nhân viên ngân hàng đuổi theo bắt giữ và thu toàn bộ tăng vật.
Mặc dù đã được cảnh báo nhiều lần trên các phương tiện truyền thông đại chúng và từ phía cơ quan công an.
Thế nhưng hàng trăm trường hợp người dân ở năm tỉnh miền Trung đều rơi vào bẫy của nhóm đối tượng lừa đảo.
Bằng thủ đoạn giới thiệu sản phẩm bán hàng với số tiền lên đến 700 triệu đồng.
Sau khi thực hiện trót lọt tại xã Hòa Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Hoài Nam sinh năm 1985, Hoàng Văn Nam sinh năm 1985, Đặng Văn Dũng sinh năm 1981 cùng chú tại tỉnh Hải Dương.
Và Nguyễn Văn Đạo sinh năm 1986, trú tại thành phố Hà Nội, đang trên đường bỏ trốn thì bị lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ.
Đây là gần 100 trường hợp người dân trú xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã tham gia chương trình.
Và bị nhóm người này lừa bán sản phẩm rồi lấy tiền bỏ chạy vào ngày 16 tháng 3 vừa qua.
Đối tượng mà bọn chúng nhắm đến là những người phụ nữ nhẹ dạ cả tin và những người già mắc bệnh mãn tính.
Để bán thực phẩm chức năng chữa bệnh xương khớp, hoạt huyết dưỡng não, sâm nhung bổ thận với giá từ 150 đến 500 nghìn đồng một hộp.
Đặc biệt, người dân tham gia xem hàng phải đặt cọc từ 1 đến 3 triệu đồng tùy loại sản phẩm.
Buổi chiều là cô lên là cô mua cái hộp thuốc là 3 triệu, 3 triệu là sau.
Trả lại 3 triệu, 3 triệu nó sau cái là tiếp một hộp là 500 là không trả, không trả cái sau tiếp luôn một hộp nó ba hộp nó 3 triệu là vừa xong rồi cái là coi như là cô quay xuống thấy im lặng hết trơn, chạy ra thấy vừa lên xe.
Người già thì nghe thì về xương khớp với nhức mũi thì nghe thuốc thì cũng thích rù rù cái mấy tiền cũng phải bỏ ra mua đó.
Thì tưởng là công ty này là mới mở đầu xuân á, thì khuyến mở chứ đâu.
Có nghĩ là rằng là họ đi lừa đảo mình đâu.
Trước đó, các đối tượng tự xưng là nhân viên công ty Trí Lực Việt có trụ sở tại Hà Nội đến địa bàn xã Hòa Châu.
Gửi giấy mời nhân dân tham dự sự kiện giới thiệu sản phẩm và giao lưu bán hàng tại nhà hàng Phú Mỹ Sơn.
Nhận thấy hoạt động của nhóm người này có dấu hiệu bất minh.
Vào sáng ngày 16 tháng 3, công an xã Hòa Châu đã yêu cầu chấm dứt hoạt động.
Tuy nhiên, điều đáng nói là vào chiều ngày 16 tháng 3, nhiều người dân đã lén lút đến gặp các đối tượng.
Để tham gia chương trình.
Qua phối hợp với đơn vị công an các tỉnh miền Trung, Cục Cảnh sát Giao thông, Công an xã Hòa Châu.
Đã bắt giữ được 4 đối tượng trú tại tỉnh Hải Dương và thành phố Hà Nội đang trên đường bỏ chạy vào Quảng Ngãi.
Qua đấu tranh, bọn chúng thừa nhận trong tháng 3 năm 2021 đã thực hiện 5 vụ lừa đảo khác.
Chúng tôi rà soát toàn bộ và phát hiện đối tượng là đang di chuyển về Quảng Ngãi.
Ngay lập tức là tôi thành lập hai tổ công tác là di chuyển.
Vào Quảng Ngãi, chúng tôi dùng cái từ là đuổi theo đối tượng.
Đối tượng nó đến Quảng Ngãi là chúng tôi cũng vừa ập tới và phối hợp với các lực lượng ở đó đã đang đón lõng là bắt tại chỗ, áp giải đưa về. Thì.
Qua quá trình làm việc thì đối tượng nó khai nhận hết.
Nó là một nhóm 13 đối tượng sử dụng 4 ô tô.
Và từ đầu tháng 3 đến nay là đã gây ra 5 vụ ở trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Ngày 2 tháng 3 là ở Quảng Bình là lừa được 200 triệu.
Ngày 6 tháng 3 ở tỉnh Quảng Trị là 200 triệu.
Rồi là khoảng ngày mùng 8 và ngày 12 tháng 3 là ở Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Cũng hai vụ, mỗi vụ là cũng hơn 100 triệu.
Và cái vụ Hòa Châu là vụ thứ năm thì bị bắt giữ.
Ngoài 4 đối tượng và một xe ô tô Hyundai bị công an xã Hòa Châu bắt giữ.
Các đối tượng khai báo hiện nay còn 9 đối tượng trong nhóm lừa đảo đang bỏ trốn trên ba xe ô tô khác.
Nhận thấy đây là vụ việc có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do một nhóm đối tượng lừa đảo chuyên nghiệp có phân công nhiệm vụ thực.
Hiện liên tỉnh, cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến hành vi đánh bạc, 10 đối tượng đang có hành vi đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức chơi sóc đĩa tại quán karaoke vừa bị công an huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang.
Vào dạng sáng ngày 16 tháng 3, qua công tác trinh sát nắm bắt tình hình.
Tổ công tác công an huyện Tri Lăng phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc ăn tiền dưới hình thức chơi sóc đĩa tại.
Ở thôn Mỏ Rọ, xã Vạn Linh.
Tăng vật thu trên chiếu bạc là hơn 13 triệu đồng, một bát xứ, một đĩa xứ, bốn quân vị.
Các đối tượng tham gia đánh bạc đều là lao động tự do có độ tuổi từ 24 đến 48.
Vâng thưa quý vị, tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc thì ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Đặc biệt là tội phạm hoạt động đánh bạc trên không gian mạng với quy mô lớn.
Cả về người tham gia và lượng tiền dùng để đánh bạc đã gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trong công tác đấu tranh phát hiện và xử lý loại tội phạm này.
Nhưng điều đáng nói là tội phạm đánh bạc đã phát sinh nhiều loại tội phạm có liên quan.
Trong đó đáng kể là tội phạm tín dụng đen, đòi nợ thuê, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã ra lệnh tạm giữ 3 đối tượng.
Ngô Văn Phục, Lương Quang Cha, Trương Xuân Quỳnh cùng chú xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc và cho vay nặng lãi.
Ngoài tổ chức đánh bạc, ba đối tượng này còn tổ chức hoạt động cho vay tiền với lãi suất 60% một tháng.
Tương đương với 720% một năm.
Trước đó, Công an huyện Tây Giang phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Quảng Nam.
Bắt quả tang 6 đối tượng đang tham gia đường dây cá độ qua mạng và cho vay nặng lãi quy mô lớn hàng chục tỷ đồng.
Từ cái việc đánh bạc nó có thể phát sinh nhiều cái tội phạm khác.
Sau khi mà có cái con bạc mà thua thì nó về tại địa phương, nó sẽ hình thành có cái việc như là vay mượn với lãi suất cao.
Thì từ đây á.
Thì nó lại nảy sinh ra cái tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Rồi từ cái việc đánh bạc mà nó dẫn đến cái việc mà đối tượng không có tiền để thực hiện thỏa mãn cái ham muốn của mình.
Rồi dẫn đến cái việc mà đi cướp bóc, rồi đi đòi nợ thuê để mà chiếm đoạt cái tài sản của người dân.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã khám phá hàng chục vụ đánh bạc, tổ chức đánh bạc, bắt giữ hàng trăm đối tượng liên quan.
Tội phạm tệ nạn cờ bạc diễn biến rất phức tạp, không chỉ theo phương thức truyền thống.
Tại chiếu bạc mà còn biến tướng khó lường.
Các đối tượng sử dụng thiết bị công nghệ cao để thực hiện hành vi phạm tội.
Số tiền đánh bạc thu giữ qua mỗi vụ từ vài trăm triệu đến hàng tỷ đồng.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra đã chỉ đạo cho phòng cảnh sát hình sự là phối hợp với công an địa phương.
Để sắp đến sẽ có nhiều cái biện pháp mạnh và đối với cái phòng chống cái tội phạm đánh bạc.
Trong thời gian đến thì phòng cảnh sát hình sự sẽ triển khai đến từng địa phương.
Mong rằng bà con phải nhận thức được rõ cái vấn đề cái tội phạm đánh bạc là tệ nạn của xã hội.
Nhưng mà đây nó gây nhiều cái hậu quả cho xã hội.
Do đó bà con trong nhân dân phải biết rằng phải tự cảnh giác với và ngăn chặn cái đối tượng mà đánh bạc.
Tội phạm đánh bạc hiện nay không chỉ đơn thuần là hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Mà còn phát sinh liên quan đến nhiều loại tội phạm khác.
Kéo theo đó là nhiều hệ lụy cho gia đình và xã hội.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, tích cực lao động sản xuất để tạo ra thu nhập hợp pháp.
Đồng thời người dân cũng cần mạnh dạn cung cấp.
Thông tin tố giác các hoạt động cờ bạc cho cơ quan công an.
Để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt 7 bị cáo trong vụ sập tường khiến 7 người tử vong.
Tòa tuyên phạt bị cáo Lê Phước Thiện, Phó Ban Quản lý các khu công nghiệp Vĩnh Long.
Một năm 6 tháng tù treo. Trương Văn Tuấn, trưởng phòng quy hoạch và môi trường.
Và Nguyễn Trần Bảo Quốc, chuyên viên, mỗi bị cáo 2 năm tù treo.
Cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bốn bị cáo còn lại gồm Đặng Sử Quân, phó giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn cơ khí xây dựng công nghiệp Hưng Thịnh Phát.
Nguyễn Thanh Tùng, giám đốc công ty Cát Thành, Trần Quang Trừ, kỹ sư và Dương Thanh Phong.
Giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng Long An.
Bị tuyên phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm 6 tháng tù treo.
Cùng về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo bị cáo buộc có liên quan đến trách nhiệm đến vụ sập tường đang thi công nhà xưởng.
Tại công ty Bo Sing đóng tại khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
khiến bảy người thiệt mạng và một người bị thương xảy ra vào ngày mười năm tháng ba năm hai nghìn hai mươi